Sáng nay ngày 14 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự lễ công bố xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại xã Quang Minh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cùng dự có các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và đại diện các bộ ngành trung ương.
Nhân ngày truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc, được về dự lễ công bố đạt chuẩn nông thôn mới tại xã Quang Minh.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể của xã Quang Minh nói riêng.
Và của huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái nói chung, tiếp tục khơi dậy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phát huy tinh thần thi đua sáng tạo trong mọi tầng lớp nhân dân.
Đối với xã Quang Minh, cần quan tâm duy trì, củng cố, giữ vững và phát triển xã nông thôn mới trong giai đoạn tiếp theo.
Phấn đấu đạt xã nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu.
Tiếp tục phát triển kinh tế văn hóa xã hội và nâng cao mức thu nhập của người dân.
Xây dựng xã Quang Minh ngày càng văn minh, giàu đẹp, góp phần quan trọng trong hướng tới mục tiêu xây dựng huyện Văn Yên.
Trở thành huyện nông thôn mới vào năm 2000.